Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa triệt phá một sới bạc lớn với hàng chục đối tượng tham gia, thu giữ số lượng lớn tiền và tang vật có liên quan.
Chiều ngày 2 tháng 7, lực lượng công an bất ngờ đột kích sới bạc, bắt giữ 24 đối tượng đang tham gia đánh bạc tại một khu đất trống ở phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Tại hiện trường thu giữ gần 20 triệu đồng trên chiếu bạc, 500 triệu đồng, 5.900 đô la Mỹ và 100 euro trong người các đối tượng.
Cơ quan công an tạm giữ 5 đối tượng đứng ra tổ chức gồm Phan Thị Cùng, Trần Ngọc Hiếu, Võ Văn Tuấn, Lê Thành Đức và Nguyễn Nhất Huy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang vừa tạm giữ đối tượng Lê Hồng Thoảng về hành vi lợi dụng lòng tin, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 5 năm 2019, Thoảng sử dụng nick Zalo Lã Thị Hương nhắn tin trò chuyện với một nam thanh niên cùng xã.
Nhận thấy tình cảm của người này, đối tượng tiếp tục sử dụng hai nick Zalo ảo đóng vai mẹ và dì của Hương nhắn tin qua lại để nạn nhân tin tưởng gia đình đã chấp thuận việc yêu đương của hai người.
Trong nhiều lần nói chuyện, Hương lấy lý do khác nhau để nhờ bạn trai chuyển tiền vào tài khoản khoảng 500 triệu đồng.
Nghi ngờ mình bị lừa, nạn nhân đã trình báo sự việc với cơ quan công an.
Và chiều nay tại Hà Nội, trong cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã lên tiếng về đợt tập trận và thử tên lửa đạn đạo chống hạm của Trung Quốc ở Biển Đông.
Đồng thời trả lời nhiều câu hỏi về các vấn đề mà báo chí và dư luận đang quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết quan điểm của Việt Nam với việc Trung Quốc tập trận và có bắn một số tên lửa chống hạm ở gần quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Việt Nam rất quan tâm và theo dõi sát vụ việc này.
Liên quan đến tàu Pacific 01 đã va chạm với tàu cá NA 95899.
Ts. Trên tàu có 19 thuyền viên.
Cách đường phân định Vịnh Bắc Bộ 14,5 hải lý bên phía Trung Quốc, cách đảo.
Bạch Long Vĩ khoảng 34 hải lý về hướng Nam. Bà Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin, ngày 29 tháng 6, Bộ Ngoại giao đã có công hàm gửi Đại sứ quán Trung Quốc tại Hà Nội.
Đề nghị cơ quan chức năng của Trung Quốc hỗ trợ khẩn cấp, phối hợp với các lực lượng tìm kiếm cứu nạn của Việt Nam tổ chức tìm kiếm các ngư dân vẫn còn mất tích.
Trên cơ sở đề nghị của phía Việt Nam thì phía Trung Quốc đã điều 8 tàu và 2 máy bay trực thăng đến khu vực trên để phối hợp tìm kiếm cứu nạn.
Theo chúng tôi được biết thì đến nay đã cứu được 9 ngư dân, tìm được một thi thể nạn nhân và 9 ngư dân khác vẫn còn mất tích.
Bộ Ngoại giao cũng sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan để nhanh chóng tìm kiếm các ngư dân còn mất tích.
Trả lời về các vụ tàu cá và ngư dân Việt Nam bị giới chức Malaysia bắt giữ trong 2 tháng vừa qua.
Bà Lê Thị Thu Hằng cho biết, theo thông tin xác minh của Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia.
Vào ngày 21 tháng 6.
Cơ quan chức năng của Malaysia đã bắt giữ hai tàu cá và 21 ngư dân của tỉnh Kiên Giang.
Malaysia sẽ đưa vụ việc ra xét xử trong phiên tòa đầu tiên vào ngày
5 tháng 7. Bộ Ngoại giao cũng đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia tiếp tục giữ liên lạc với các cơ quan chức năng của sở tại. Để.
Nắm tình hình, đề nghị Malaysia sớm cung cấp danh sách ngư dân đang bị giam giữ.
Đồng thời chủ động thực hiện các biện pháp bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của ngư dân trong trường hợp cần thiết.
phối hợp với các địa phương
Các địa phương trong nước hoàn thiện các thủ tục cần thiết để có thể đưa ngư dân về nước sau khi có lệnh trục xuất của phía Malaysia.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thời gian tới.
Coi trọng và thực hiện tốt công tác phòng ngừa, đồng thời chủ động tích cực tấn công trấn áp tội phạm.
Tiếp tục lập thêm nhiều chiến công, tạo sự chuyển biến rõ nét trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đó là phát biểu chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tổng kết một số chuyên đề của lực lượng cảnh sát hình sự.
Và sơ kết công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự 6 tháng đầu năm 2019 tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Cùng dự hội nghị có đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc đã làm tốt công tác tham mưu với cấp trên.
Về những vấn đề trong lĩnh vực công tác, phát huy vai trò nòng cốt, triển khai quyết liệt nhiều kế hoạch.
Biện pháp, công tác phòng ngừa, đấu tranh góp phần giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên.
Về tội phạm hình sự trên các tuyến và địa bàn trọng điểm.
Qua đó đã kéo giảm 0,99% số vụ phạm pháp hình sự so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 82.
hai mươi hai hai mươi năm riêng án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt chín mươi năm mười sáu
Số băng nhóm có biểu hiện hoạt động hiện hành đã giảm so với đầu năm 2015.
Những chỉ số trên cho thấy các mặt công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự đã có chuyển biến rất tích cực.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao.
Những kết quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự thời gian qua.
Đặc biệt, lực lượng công an nhân dân đã trấn áp mạnh tội phạm.
Liên quan đến tín dụng đen, làm chuyển biến căn bản tình hình.
Nhiều băng nhóm tổ chức đã bị triệt phá.
Hầu hết các vụ trọng án đều được khẩn trương điều tra làm rõ, được dư luận đánh giá cao.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trước Đảng, Nhà nước và nhân dân, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Một cái nhiệm vụ đầu tiên rất quan trọng là phải tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Quán triệt cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự nhận thức rõ tình hình, yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Thì cái việc này vô cùng quan trọng.
Xây dựng lực lượng cảnh sát hình sự thế nào, bản lĩnh thế nào, đấy, truyền thống thế nào, đấy, đều có cái chuyện đó.
Rất tự hào. Phải quán triệt và thực hiện tốt cái quan điểm phòng ngừa tội phạm là chính.
Đồng thời phải chủ động tích cực tấn công trấn áp tội phạm.
Phòng ngừa là cái kéo giảm tội phạm, là cái mục tiêu của chúng ta.
Nhưng mà phải.
Chủ động tích cực tấn công trấn áp tội phạm.
Thứ ba là phải đặc biệt coi trọng và làm tốt công tác các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Lãnh đạo bộ luôn xác định với các đồng chí đây là vấn đề có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Là xương sống của hoạt động của lực lượng công an nhân dân nói chung và của cảnh sát hình sự.
Thứ tư là phải nắm sát tình hình và tập trung giải quyết tốt những vấn đề phức tạp nổi lên về tội phạm hình sự trong thời gian vừa qua.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Bộ trưởng Tô Lâm.
Cũng đặc biệt nhấn mạnh từ nay đến cuối năm.
Tiếp tục tấn công chấn áp mạnh tội phạm có tổ chức.
Các băng nhóm hoạt động liên quan đến tín dụng đen.
Đồng thời, Cục Cảnh sát Hình sự cần rà soát, đánh giá lại tình hình bố trí lực lượng ở từng cấp.
Để có các đề xuất cụ thể giúp lực lượng cảnh sát hình sự đủ về số lượng.
Bảo đảm về chất lượng, có cơ cấu hợp lý, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị triển khai.
Thực hiện chỉ thị số 12 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Sơ kết công tác triển khai thực hiện đề án về phòng chống tội phạm có tổ chức.
Tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm mua bán người trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị. Báo cáo tại hội nghị nêu rõ, thời